Tỉnh Hưng Yên hiện có hơn 260 km mạng lưới sông trục, gần 620 km kênh mương bảo đảm cấp nước tưới cho trên 51.000 ha đất sản xuất nông nghiệp.
Và tiêu nước cho gần 83.000 ha đất sản xuất, dân sinh, đô thị và công nghiệp.
Do sự buông lỏng quản lý của chính quyền địa phương trong thời gian dài nên đã xảy ra tình trạng nhiều công trình xây dựng trái phép.
Vi phạm hành lang làm ảnh hưởng tiêu cực đến việc tưới tiêu thoát nước, gây bức xúc trong xã hội.
Theo báo cáo của tỉnh Hưng Yên, đến hết năm 2016, trên địa bàn tỉnh có hơn 3.500 trường hợp vi phạm công trình thủy lợi.
Trong đó có 2.530 trường hợp làm nhà, công trình phụ, vi phạm công trình thủy lợi, hơn 320 trường hợp làm lều quán, lán trại, còn lại là các vi phạm khác.
Những vi phạm trên tập trung nhiều ở huyện Khoái Châu, Kim Động, Yên Mỹ và thành phố Hưng Yên.
Đối với hình thức vi phạm công trình thủy lợi làm ảnh hưởng đến công tác phục vụ tưới tiêu.
Thì là hầu hết là các hộ dân vi phạm là xây tường kè trên hai bên bờ sông, bờ kênh cũng như làm cầu qua kênh.
Dẫn đến ảnh hưởng gây ách tắc công tác phục vụ tưới tiêu sản xuất nông nghiệp.
Để làm tốt cái công tác này thì đối với xí nghiệp thì đã xuống cùng với cả phối hợp với liên ngành huyện.
Rà soát công trình thủy lợi để làm sao là yêu cầu các hộ dân, Ủy ban nhân dân chỉ đạo cho công tác giải tỏa công trình này kịp thời cho công tác phục vụ tưới tiêu.
Để giải quyết tình trạng lấn chiếm vi phạm công trình thủy lợi, tỉnh Hưng Yên đã ra nghị quyết và xây dựng kế hoạch số 93A.
Ngày 31 tháng 3 năm 2017 nhằm ngăn chặn giải tỏa những công trình xây dựng vi phạm, lấn chiếm hành lang, công trình thủy lợi.
Trong đó, chú trọng đến công tác tuyên truyền nâng cao nhận thức và trách nhiệm của nhân dân trong việc bảo vệ công trình thủy lợi.
Không để phát sinh thêm trường hợp vi phạm mới.
Qua rà soát thì có hơn 3.000.
Mét vuông là vi phạm chúng tôi đến nay đã giải tỏa xong.
Và người dân hiện nay thì cũng đồng tình với cái cách làm của Đảng ủy, Ủy ban thị trấn.
Bên cạnh những địa phương làm tốt công tác vận động, giải tỏa những vi phạm công trình thủy lợi.
Thì vẫn còn một số huyện, chính quyền cơ sở chưa sâu sát vào cuộc.
Vẫn hời hợt trong công tác tuyên truyền vận động nên kết quả giải tỏa những vi phạm công trình thủy lợi chưa đạt yêu cầu.
Do vậy, thời gian tới, tỉnh Hưng Yên cần tiếp tục chỉ đạo các địa phương vào cuộc mạnh mẽ hơn.
Cương quyết giải tỏa, cưỡng chế những công trình vi phạm, trả lại sự thông thoáng cho dòng chảy.
Bảo vệ công trình thủy lợi, phục vụ sản xuất, đời sống dân sinh hiệu quả, nhất là trong mùa mưa lũ.